Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành khác trên cả nước.
Theo thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội, từ năm 2019 đến năm 2020.
Phạm Ngọc Vũ và Phan Ngọc Thạch cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã thuê một số đối tượng lập trình các website sau đây, quý vị có thể theo dõi trên màn hình.
Sau đó Thạch và Vũ tổ chức các buổi hội thảo đưa ra các thông tin sai sự thật.
Giới thiệu là đại diện của công ty CSD Singapore, là đơn vị phát hành các loại tiền ảo CSDA, CS9.
Và dụ dỗ người bị hại tham gia đầu tư để mua CSI cs 9 nhận thưởng lãi suất.
Khi tham gia đầu tư sẽ được cấp thiết bị có tính năng đào tiền ảo.
Csd cs 9, sau đó sẽ chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị các cá nhân là những người bị hại.
Trong vụ án nêu trên đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội qua đội phòng ngừa đấu tranh.
Hướng dẫn điều tra tội phạm sử dụng công nghệ cao và có yếu tố nước ngoài.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội, địa chỉ liên hệ số 90 phố Nguyễn Du.
Phường Nguyễn Du, Hai Bà Trưng, Hà Nội hoặc liên hệ trực tiếp với đồng chí điều tra viên.
Cao Tuấn Nghĩa, số điện thoại 094 390 8989 để tố giác, cung cấp các thông tin, tài liệu liên quan đến vụ án.